Công an quận Thủ Đức, tp Hcm cho biết vừa giải cứu thành công một người phụ nữ bị chồng bạo hành.
Khống chế dọa giết trong phòng trọ, bắt người chồng là Vũ Ngọc Tuyên, 29 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa.
Tạm trú tại quận Thủ Đức để xử lý.
Khoảng 2 giờ ngày 19 tháng 7, người dân ở dãy phòng trọ trên đường số 7, phường Tam Bình, quận Thủ Đức, tp hcm.
Nghe thấy tiếng kêu la cầu cứu của một phụ nữ phòng bên nên chạy ra tìm hiểu.
Và phát hiện người phụ nữ bị chồng là Vũ Ngọc Tuyên lột quần áo.
Sau đó dùng ớt bột pha với nước rửa chén tạt vào người.
Nhận được tin báo, công an phường Tam Bình, công an quận Thủ Đức, cảnh sát 113 và bảo vệ dân phố.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường khuyên nhủ Tuyên thả vợ ra.
Nhưng Tuyên ôm bình ga loại 12 kg, tuyên bố nếu ai xông vào sẽ cắt cổ vợ và cho nổ bình ga.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 16 giờ cùng ngày.
Tổ công tác đã phá cửa, tiếp cận khống chế Tuyên, giải cứu cho người phụ nữ an toàn.